Khâu tổ chức quản lý đóng vai trò quan trọng để giữ gìn văn hóa tại các lễ hội truyền thống.
Điều này không chỉ mang lại sự lành mạnh trong các lễ hội mà còn khiến cho mỗi chúng ta cảm thấy nhẹ nhàng hơn khi đi lễ đầu năm.
Như những ngày qua tại phủ Tây Hồ, hơn 100 đoàn viên chiến sĩ thuộc quận Tây Hồ đã thay phiên nhau tổ chức trông giữ xe miễn phí cho du khách đi lễ.
Việc làm nhỏ nhưng có ý nghĩa tinh thần vô cùng lớn và mô hình này nên được nhân rộng tại nhiều lễ hội hiện nay.
Quy củ, di chuyển dễ dàng và hoàn toàn miễn phí.
Hoạt động từ dịp Tết Bính Thân 2016, điểm trông xe này đã nhận được rất nhiều sự đồng tình ủng hộ của khách thập phương.
Du khách đi lễ tại phủ Tây Hồ không còn phải gửi xe với giá gấp hàng chục lần như những năm trước nữa.
Người dân Việt Nam, nhưng đi lễ với tâm lý thanh thản, bình an, không lo bị chặt chém.
Trèo kéo thì không phải điểm lễ hội nào cũng làm được như vậy. Mô hình trông xe miễn phí như.
Tại Phủ Tây Hồ là sự thay đổi tích cực trong quản lý hoạt động lễ hội và cần được nhân rộng.